Hôm nay 15 tháng 8, tiếp tục phiên họp thứ 36 được sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành chọn một ngày tiến hành phiên chất vấn, trả lời chất vấn các bộ trưởng.
Trưởng ngành về các nội dung liên quan đến thực hiện nghị quyết, kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về giám sát chuyên đề và chất vấn từ đầu nhiệm kỳ đến hết năm 2018.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã tham gia trả lời chất vấn.
Mở đầu phiên chất vấn, đại biểu Đinh Duy Vượt, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Gia Lai cho rằng mạng xã hội bây giờ không phải là ảo mà là thật.
Và đang có diễn biến ngày càng phức tạp. Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông làm gì để ngăn chặn và xử lý?
Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng nêu rõ, muốn quản lý được thì đầu tiên phải nhìn thấy.
Do vậy, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa vào vận hành Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia.
Khả năng xử lý tin thì là một ngày là xử lý được khoảng 100 triệu tin.

Một vấn đề cũng được đại biểu Quốc hội quan tâm đó là việc thực hiện dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông và quan điểm của chính phủ với dự án này.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết, thời gian qua Bộ Giao thông Vận tải đang triển khai nhiều thủ tục liên quan.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt dự án, đang triển khai thiết kế, thi công vượt dự toán.
Thực hiện dự án trọng điểm quốc gia thì chính phủ dựa vào ba nguyên tắc.
Nguyên tắc thứ nhất là đây là dự án trọng điểm quốc gia.
Do đó tất cả các trình tự thủ tục là phải thực hiện đúng quy định của pháp luật, đảm bảo chất lượng tiến độ.
Cái nguyên tắc thứ hai đó là chúng ta phải tổ chức đấu thầu một cách công khai, minh bạch theo cái quy định của pháp luật.
Và nguyên tắc thứ ba đó là đây là một cái công trình trọng điểm quốc gia có ý nghĩa rất lớn về an ninh quốc phòng và kinh tế xã hội.
Do đó cần phải xem xét đặc biệt cái vấn đề an ninh quốc phòng.
Tại phiên chất vấn sáng nay.
Những vấn đề liên quan đến việc quản lý các doanh nghiệp xuất khẩu lao động, quản lý lao động Việt Nam ở nước ngoài.
Bố trí vốn cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng khó khăn, giải pháp xử lý tình trạng chậm trễ, nợ đọng văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Cũng được các đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi và các bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc trả lời.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ sẽ tham gia trả lời chất vấn các vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.